Hoạt động trái phép trên quốc lộ tuyến 14. Theo ngành y tế Tây Nguyên, đây là ổ dịch phức tạp, xuất phát từ hộ kinh doanh buôn bán nên từng tiếp xúc với nhiều người. Qua khai thác dịch tễ, các trường hợp mắc COVID-19 đều có tiếp xúc với tài xế xe tải, xe khách từ vùng dịch trở về.